Trong ngày hôm nay, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi là huyện Tháp 10 và thành phố Sa Đéc.
Hiện nay địa phương này đã có 5 huyện thành phố bị dịch tả lợn châu Phi tấn công.
Gồm các huyện Tân Hồng, Lấp Vò, Lai Vung và mới đây là huyện Tháp Mười và thành phố Sa Đéc.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Đồng Tháp đã có 5 huyện thành phố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Có 679 con lợn bị tiêu hủy, trong đó thành phố Sa Đéc có đến 154 con.
Được biết tổng đàn lợn trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp là 250.000 con.
Riêng thành phố Sa Đéc hiện có hơn 20.000 con, nên hiện nay địa phương này đang tích cực phòng ngừa dịch bệnh.
Trong đó vận động người dân tăng cường phun thuốc tiêu độc khử trùng, thường xuyên vệ sinh chuồng trại.
Đẩy mạnh công tác kiểm soát tại các điểm giết mổ và các cơ sở kinh doanh thịt lợn trên địa bàn.